Vào lúc 14 h 20 phút ngày 19 tháng 2, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến sau khi khắc phục xong sự cố tàu AH2 bị chật bánh tại ga Suối Kiết, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào lúc 7 giờ 45 phút cùng ngày, tàu hàng AH2 khởi hành từ ga Sóng Thần Bình Dương, khi tàu vào ga Suối Kiết tại lý trình 1603+300 thuộc địa phận huyện Tánh Linh, Bình Thuận thì xảy ra sự cố khiến hai toa trật bánh.
Rất may, sự cố không gây thiệt hại về người. Do tàu trật bánh tại vị trí vào ga nên đã gây ảnh hưởng đến lộ trình của các tuyến tàu Bắc Nam.
Ngay sau đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị trong khu vực điều động nhân lực, phương tiện, thiết bị cứu hộ đến hiện trường để giải quyết, khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Thuận đang phối hợp với ngành đường sắt khẩn trương tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.